Bắc Ninh là tỉnh có nhiều khu công nghiệp, thu hút lượng lớn lao động nước ngoài.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Công an tỉnh Bắc Ninh đang tiến hành siết chặt công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Quản lý cư trú và hoạt động của người nước ngoài trên địa bàn tỉnh.
Đây là nỗ lực của cơ quan chức năng tỉnh Bắc Ninh nhằm ngăn chặn triệt để tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Để hạn chế thấp nhất dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Đây là các đối tượng người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vừa bị công an thị xã Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh phát hiện.
Khi kiểm tra hành chính nhà nghỉ Xuyên Điệp 2 tại thôn Kim Bảng, xã Hương Mạc.
Các đối tượng này được quản lý nhà nghỉ là Đinh Phú Thượng, 31 tuổi, ở xã Tri Phương, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Tổ chức tiếp nhận, bao che và dùng nhiều thủ đoạn đối phó với lực lượng công an khi bị phát hiện.
Khi em tổ chức cho người Trung Quốc ở tầng 7 tầng 8 thì em có cài đặt thang máy là không.
Không cho tầng dưới lên được tầng 7, tầng 8 và hàn một cửa ngách từ tầng 6. Khi bị phát hiện thì bên em bảo những người Trung Quốc là đi xuống tầng 4 để trốn ra nhà hàng xóm.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, việc người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào địa bàn.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã đẩy mạnh các hoạt động quản lý xuất nhập cảnh.
Quản lý cư trú và hoạt động của người nước ngoài trên địa bàn toàn tỉnh.
Tại địa bàn Bắc Ninh thì chúng tôi đã tiến hành.
Phối hợp với ban phòng chống dịch của tỉnh đưa các đối tượng trên vào cách ly theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời ra các quyết định xử lý vi phạm hành chính với hình thức là phạt tiền.
Và trục xuất số đối tượng trên khi đã thực hiện xong các biện pháp cách ly.
Pháp luật quy định về những hành vi này xử phạt rất nặng.
Do vậy mà bà con hãy hết sức cảnh giác.
Lực lượng công an phấn đấu là không để lọt đối tượng người nước ngoài.
Và đặc biệt là kể cả những người ở vùng dịch đến Bắc Ninh mà chúng ta lại bỏ sót, không kiểm soát.
Song song với các biện pháp công tác quyết liệt của lực lượng công an.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự, ngăn chặn dịch bệnh lây lan rộng.
Mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức phòng chống dịch.
Không vì cái lợi nhỏ trước mắt của bản thân mà tiếp tay cho các đối tượng nhập cảnh.
Và tổ chức ở lại địa bàn trái phép.
Làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng và vướng phải vòng lao lý.